Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, cơ quan thi hành án hình sự công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức thi hành quyết định thi hành án phạt tù đối với đối tượng là Huỳnh Thục Vi về tội xúc phạm quốc kỳ.
Và đây là đối tượng đã có nhiều hoạt động luận điệu xuyên tạc chống phá các chủ trương, đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Nhân dân thị xã Buôn Hồ đã tuyên phạt Huỳnh Thục Vi, chú tại thị xã Buôn Hồ 2 năm 9 tháng tù giam về tội xúc phạm.
Quốc Kỳ. Do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ đã ra quyết định hoãn chấp hành án phạt tù đối với Huỳnh Thục Vi. Tuy nhiên, trong thời gian được hoãn chấp hành án, Huỳnh Thục Vi liên tục thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương. Cơ quan thi hành án hình sự Công an thị xã Buôn Hồ đã đề nghị Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ ra quyết định hủy quyết định hoãn chấp hành án đối với Huỳnh Thục Vi.
Khi đang vận chuyển 9 kg ma túy bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vây bắt, Phạm Văn Tặng, chú tệ xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn đã lao xe máy vào đội hình tác chiến với tốc độ cao nhằm thoát thân nhưng đã bị các trinh sát khống chế và bắt giữ.
vào hồi hai mươi hai h mười năm phút
Giờ 15 phút ngày 25 tháng 1 năm 2022, tại đường Hồ Chí Minh thuộc địa phận xã Hương Minh, huyện Vũ Quang, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Tặng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi bị vây bắt, đối tượng đã lao xe vào đội hình tác chiến với tốc độ lớn, hòng bỏ chạy, nhưng đã bị các trinh sát tinh nhuệ khống chế và bắt giữ an toàn.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 8 kg ma túy ketamin, hai viên hồng phiến và nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Tặng khai nhận số ma túy trên được lấy từ nhóm đối tượng người Lào ở khu vực biên giới huyện Vũ Quang để vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Sau nhiều lần lời qua tiếng lại tại căn hộ trung cư ở phường Hương Sơ, thành phố Huế, Nguyễn Văn Út đã dùng xăng gây thương tích cho người yêu và phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Út.
Chú tệ phường Hương Sơ, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 20 tháng 1 năm 2022, Nguyễn Văn Út có lời qua tiếng lại với chị Phạm Thị Nguyên Hương.
Út đã dùng tay, chân, ghế để đánh chị Hương, sau đó đổ xăng lên người chị Hương rồi bật lửa làm cháy.
Hậu quả chị Hương bị bỏng vùng mặt, cổ, ngực, bụng, lưng, phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an tp Huế đã nhanh chóng xác minh.
Và đến trưa ngày 22 tháng 1 thì bắt giữ được Út.
Khám xét tại phòng của Út, lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến vụ cháy.
Và nhiều hung khí nguy hiểm cất giấu trong phòng.
Thưa quý vị, như thường lệ thì vào mỗi dịp cuối năm cũng chính là thời điểm để các đối tượng buôn lậu.
Gian lận thương mại hoạt động với sự thay đổi liên tục về phương thức và thủ đoạn.
Điều này đòi hỏi các lực lượng chức năng vừa phải tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa chính ngạch lưu thông.
Vừa phải tăng cường các biện pháp chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Và đây cũng chính là một áp lực không hề nhỏ đối với công tác chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Dịp cuối năm của lực lượng cảnh sát kinh tế nói chung và cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai nói riêng.
Đây là hơn 5.000 sản phẩm thuốc lá điện tử nhập lậu.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai bắt giữ vào đầu tháng 1 vừa qua.
Chủ lô hàng này là Nguyễn Thành Long, trú tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận đã thu mua số hàng trên trên mạng xã hội Facebook.
Với giá hơn 200 triệu đồng để bán kiếm lời.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Lào Cai phát hiện thu giữ gần 800 kg nho, táo khô.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ khi đang chuẩn bị đưa đi tiêu thụ ra thị trường.
Sau hơn một tháng ra quân tấn công chấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện bắt giữ gần 20 vụ buôn bán vận chuyển hàng hóa.
Không rõ nguồn gốc.
Các đối tượng cũng có những phương thức thủ đoạn khác, tức là đóng hàng và sau đó thả sông Hồng.
Trôi dọc tuyến sông Hồng, sau đó là vớt.
Nhưng mà trước cái tình hình đó thì phòng cán bộ phòng cảnh sát kinh tế cũng nắm được.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát hơn và đã kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm.
Việc phát hiện những vụ việc như thế này không hề đơn giản.
Bởi các đối tượng buôn lậu thường xuyên thay đổi phương thức thủ đoạn.
Sau đó chọn thời gian thích hợp để xé lẻ, trà trộn các mặt hàng khác rồi đưa vào nội địa tiêu thụ.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán thì đội quản lý thị trường số 5 Cục Quản lý thị trường Lào Cai.
Cũng phối hợp rất tích cực với các ban ngành liên quan.
Ví dụ công an, biên phòng, chi cục vệ sinh an toàn thực phẩm kiểm tra.
Kiểm soát thường xuyên những mặt hàng thiết yếu.
Nhất là mặt hàng tiêu dùng trong phục vụ với Tết Nguyên đán.
Qua đó để đảm bảo tốt những việc lưu thông hàng hóa.
Và vệ sinh an toàn thực phẩm phục vụ nhân dân đón Tết.
Để chủ động phòng chống buôn lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Nhất là khi Tết Nguyên đán Nhâm Dần đang cận kề.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai đã triển khai đồng bộ.
Nhiều giải pháp triển khai quyết liệt, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên các địa bàn trọng điểm để tập trung đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Với các đối tượng vận chuyển hàng lậu vào nội địa.
Phức tạp của dịch bệnh thì cán bộ chiến sĩ phòng PC03 cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa đảm bảo được công tác phòng chống tội phạm liên quan đến buôn lậu, thì cũng thường xuyên xuống những địa bàn trọng điểm hai tuyến biên giới, đặc biệt là tuyến Lào Cai Bát Xát, thành phố Lào Cai đi Bát Xát, là dọc hai bên sông Hồng để kịp thời phát hiện và ngăn chặn đối tượng lợi dụng đêm tối và địa hình sông suối để buôn lậu. Với sự ra quân kịp thời, đồng bộ của lực lượng chức năng.
Sẽ kịp thời ngăn chặn và làm giảm được tình trạng buôn lậu.
gian lận thương mại, hàng giả trong thời gian tới.
Đảm bảo cho nhân dân yên tâm mua sắm Tết.
Không sợ mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Y tế đã có văn bản gửi các bộ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh đề nghị các địa phương, đơn vị.
Hướng dẫn và tạo điều kiện thuận lợi cho người nhập cảnh vào Việt Nam.
nhân dịch tết nguyên đán năm hai nghìn hai mươi hai
Bộ Y tế đề nghị các địa phương đơn vị hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch.
Gồm thực hiện 5K, khai báo y tế trước khi nhập cảnh.
Và ngay khi về đến địa điểm lưu trú.
Nếu có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như sốt, ho, khó thở.
Thì hạn chế tiếp xúc và hạn chế đi lại.
Thông báo ngay cho y tế địa phương để được hướng dẫn.
Xét nghiệm sars cov hai và xử trí theo quy định.
Đồng thời tăng cường kiểm tra giám sát các biện pháp phòng chống dịch.
Xét nghiệm trong thời gian người nhập cảnh.
Thực hiện tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú.
Hoặc cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú.
Kịp thời chấn chỉnh việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Thưa quý vị, cơ quan thi hành án hình sự công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa tổ chức thi hành quyết định thi hành án phạt tù.
Đối với đối tượng Huỳnh Thục Vi về tội xúc phạm quốc kỳ.
Và đây là đối tượng đã có nhiều hoạt động luận điệu xuyên tạc.
Chống phá các chủ trương, đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Trước đó vào ngày 30 tháng 11 năm 2018, Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ.
Đã tuyên phạt Huỳnh Thục Vi, chú tại thị xã Buôn Hồ.
Hai năm 9 tháng tù giam về tội xúc phạm.
Quốc Kỳ. Do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Nên Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ đã ra quyết định.
Hoãn chấp hành án phạt tù đối với Huỳnh Thục Vi.
Tuy nhiên, trong thời gian được hoãn chấp hành án, Huỳnh Thục Vi.
Liên tục thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương.
Cơ quan thi hành án hình sự công an thị xã Buôn Hồ.
Đã đề nghị Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ ra quyết định.
Hủy quyết định hoãn chấp hành án đối với Huỳnh Thục Vi.
Cao Thị Mỹ Châu, ngụ tại huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Làm nghề thu mua cá lóc của các hộ dân với quy mô hàng chục tỷ đồng.
Tuy nhiên thì sau khi thu mua và bán cá thì Châu không thanh toán tiền.
Chiếm đoạt hơn 19 tỷ đồng và hết khả năng chi trả.
Công an tỉnh Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam và khám xét nơi ở của Cao Thị Mỹ Châu.
Vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2010, Cao Thị Mỹ Châu cùng với gia đình từ tỉnh Đồng Nai.
Chuyển về huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh sinh sống và hành nghề mua bán cá lóc.
Châu là người trực tiếp thỏa thuận với các hộ dân và thuê mướn tài xế vận chuyển.
Đem bán cho các vựa cá ngoài tỉnh.
Đến ngày 24 tháng 4 năm 2021, Châu đã nợ tiền mua cá của 27 hộ dân.
Với tổng số tiền hơn 24 tỷ đồng.
trong khoảng thời gian từ ngày hai mươi năm tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến ngày ba mươi một tháng năm
thì châu đã mua cá của hai mươi ba người trên địa bàn
Châu đã mua cá của 23 người trên địa bàn với tổng số tiền hơn 32 tỷ đồng.
Và hứa sẽ trả đủ tiền.
Từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 14 tháng 6 năm 2021.
Các chủ vựa mua cá của Châu chuyển thanh toán hơn 35 tỷ đồng tiền cá.
Nhưng Châu đã không trả nợ tiền mua cá như đã hứa mà sử dụng vào mục đích khác.
Đến thời điểm hiện tại thì Cao Thị Mỹ Châu còn nợ tổng số tiền là hơn 19 tỷ đồng.
Và mất khả năng thanh toán.
Với lời quảng cáo có thể làm hồ sơ vay tiền ngân hàng với lãi.
Khi người vay phải nộp cho Đạt hai loại phí là phí dịch vụ và phí giải ngân.
Thông qua hình thức chuyển khoản thì đối tượng đã xóa tin nhắn và chặn mọi liên lạc.
Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Quốc Đạt.
Chú tại xã Ngô Quyền, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 11 năm 2021, Trần Quốc Đạt vào các trang Facebook tìm và tải về.
Hàng loạt các hình ảnh có nội dung cho vay trả góp.
Đồng thời đăng tải thông tin về việc bản thân có thể làm hồ sơ vay tiền ngân hàng.
Với lãi suất thấp, thủ tục vay đơn giản trên các trang thông tin cá nhân.
Đổi lại, người vay phải nộp cho đối tượng hai loại phí là phí dịch vụ và phí giải ngân.
Thông qua hình thức chuyển khoản. Mức phí cụ thể sẽ tùy thuộc vào số tiền vay.
Và khi con mồi sập bẫy, đối tượng lập tức xóa tin nhắn và chặn mọi liên lạc.
Mất tích cùng với số tiền đã được chuyển khoản vào tài khoản cá nhân.
Và với thủ đoạn như vậy, Đạt đã lừa đảo chiếm đoạt của ít nhất là hai nạn nhân.
Với số tiền là gần 32 triệu đồng. Tất cả số tiền chiếm đoạt được.
Đạt đã dùng để chơi game và tiêu xài cá nhân.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở sản xuất thực phẩm chay HH thuộc ấp Hòa Thượng.
Xã Kiến An, huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang do ông Quách Văn Hiền làm chủ.
Đoàn liên tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ 6.573 kg chả đòn chay.
Nghi vấn đã sử dụng phụ gia chất cấm trong chế biến thực phẩm.
Làm việc với lực lượng chức năng, ông Hiền cho biết, do nhu cầu của thị trường.
Cơ sở của ông vừa mới hoạt động trở lại gần một tháng nay sau thời gian ngưng sản xuất.
Đồng thời thừa nhận có sử dụng hàn the trong việc chế biến chả đòn chay.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vụ việc, tạm giữ số chả đòn chay.
Có chứa hàn the này.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội cũng cho biết.
Hiện nay thì thành phố đang ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch. Và.
Thành phố đã ghi nhận 14 trường hợp nhiễm, trong đó thì có một trường hợp tại cộng đồng.
Như vậy là biến chủng mới đã có tại Hà Nội và nguy cơ phát tán ra cộng đồng là hoàn toàn có thể.
Và do đó, lãnh đạo Sở Y tế nhấn mạnh cần tiếp tục theo dõi sát và áp dụng các biện pháp.
Kiểm soát lây nhiễm chặt đối với các chuỗi lây nhiễm biến chủng này.